Bệnh viện A Thái Nguyên cho biết đã cho dừng hoạt động kinh doanh của công ty Trường Sinh.
Là đơn vị cung ứng nhu yếu phẩm tạp hóa tại bệnh viện này.
Công ty Trường Sinh có ký hợp đồng cung cấp dịch vụ nhu yếu phẩm, tạp hóa.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2015 đến ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Để đảm bảo an toàn, hiện 5 nhân viên tại đây đã được cách ly và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Ngoài ca bệnh số 178, số người Thái Nguyên làm việc tại công ty Trường Sinh là 10 người.
Hiện cũng đã được cách ly tại Hà Nội theo quy định.
Trong đó có ca bệnh số 194.
Tất cả các trường hợp này đều không về tỉnh Thái Nguyên kể từ ngày 10 tháng 3 năm 2020 đến nay.